Nhằm tạo thuận lợi cho người dân chọn lựa cơ sở y tế để làm xét nghiệm tầm soát COVID-19.
Test nhanh và PCR khi có nhu cầu. Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa công khai danh sách các cơ sở y tế được.
Cung ứng dịch vụ xét nghiệm và giá thu xét nghiệm COVID-19. Tính đến ngày 26 tháng 10.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh có 169 cơ sở y tế được cho phép thực hiện dịch vụ test nhanh, 59 cơ sở y tế được.
Bộ Y tế thẩm định cho phép thực hiện dịch vụ PCR. Giá xét nghiệm giữa cơ sở y tế tư nhân và công.
Lập có sự chênh lệch đáng kể, đặc biệt xét nghiệm PCR, nếu ở các cơ sở y tế công lập có giá 700.
Đồng một xét nghiệm thì các cơ sở y tế tư nhân có giá từ 1 đến 2 triệu đồng.
Cá biệt có nơi lên đến 3,2 triệu đồng. Test nhanh ở các cơ sở y tế công lập có giá thấp nhất là
Đồng, cao nhất chỉ gần 200.000 đồng, trong khi đó các cơ sở y tế tư nhân đa phần trên 200.000 đồng.
Có nơi đến 500.000 đồng một xét nghiệm. Theo Sở Y tế Tp Hcm, đơn vị tiếp tục yêu cầu các cơ sở y tế.
Tham gia cung ứng dịch vụ xét nghiệm COVID-19, công khai giá và kê khai giá theo quy định, nộp hồ sơ để niêm yết.
Người tp Hcm về quê sẽ phải cách ly như thế nào? Bộ Y tế đã quy định về việc áp dụng biện pháp.
Phòng chống dịch đối với người về từ tp hcm, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An quy định như sau.
A. Người đã tiêm đủ liều vaccine COVID-19, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận.
Tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng tính từ thời điểm về địa phương, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt.
Khó thở, đau rát họng, mất vị giác thì báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử lý theo quy định.
B. Những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín thẻ vàng.
Trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Thực hiện cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương.
C. Những người chưa tiêm vaccine phòng COVID-19 thực hiện cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày về địa phương.
D. Những người đã tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín hoặc khỏi bệnh covid mười chín tại nước ngoài.
Thì việc kiểm tra và công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc các giấy tờ tương đương khác của nước ngoài theo hướng dẫn của Bộ Ngoại giao.
Như vậy, khi bạn từ thành phố Hồ Chí Minh về quê, tùy từng trường hợp sẽ cần thực hiện cách ly theo các quy định nêu trên.
Mới đây, theo đánh giá của Bộ trưởng Bộ Y tế, về cơ bản, hiện nay chúng ta đã kiểm soát được tình hình dịch.
Tại các địa bàn trọng điểm như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Tuy nhiên, sau khi nới lỏng giãn cách, lượng người đi lại từ vùng có dịch về các địa phương rất nhiều.
Các ổ dịch mới đã xuất hiện, nguy cơ bùng phát đợt dịch mới là rất cao.
Hiện một số tỉnh như Phú Thọ, Thanh Hóa, Nam Định hay một số địa phương ở khu vực Tây Nam Bộ.
Đã ghi nhận nhiều ca bệnh liên quan đến người trở về từ vùng dịch.
Phát biểu về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long lo ngại.
Chúng tôi lo ngại nguy cơ bùng phát dịch rất lớn trong thời gian tới.
Do đó các địa phương phải nâng cao hơn mức độ cảnh giác đối với dịch.
Đồng thời đề nghị các địa phương phải giả soát lại, kiểm soát người về từ bốn địa bàn.
Tp hcm, Long An, Bình Dương và Đồng Nai phải giám sát chặt chẽ, tiến hành xét nghiệm cách ly theo đúng hướng dẫn.
Liên quan đến triển khai thực hiện nghị quyết 128 và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Thông tin tại hội nghị cho thấy.
Qua 10 ngày triển khai thực hiện nghị quyết 128 và quyết định 4800.
Các địa phương cơ bản đáp ứng và linh hoạt triển khai theo tinh thần thực tế của địa phương.
Tuy nhiên vẫn còn một vài nơi áp dụng cứng nhắc.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho rằng, trong quá trình thực hiện nghị quyết 128 và quyết định 4800.
Nếu các địa phương có vấn đề phát sinh thì cần liên hệ ngay với Bộ Y tế trao đổi.
Để đạt được thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Quan trọng hơn cả là phải kiểm soát được tình hình dịch.
Tránh để xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Theo người đứng đầu ngành y tế, một trong những tiêu chí phân loại cấp độ dịch là độ bao phủ vaccine.
Hướng dẫn của Bộ Y tế đã chỉ rõ cố gắng bao phủ mũi một theo đúng đối tượng.
Trong tháng 10 đạt bao phủ mũi hai cho người trên 65 tuổi ở mức tối thiểu là 80.
Trong tháng 11, đạt mức bao phủ tương tự đối với người trên 50 tuổi.
Có những địa phương làm tốt, nhưng có những địa phương chưa đạt được tốc độ tiêm như mong muốn.
Một tiêu chí quan trọng khác là địa phương phải chuẩn bị đủ cơ sở.
Vật chất, đặc biệt là hệ thống chính trị, bảo đảm giường bệnh cho tình huống có nhiều ca mắc.
Có máy thở, có đầy đủ trang thiết bị cấp cứu, oxy, để khi dịch xảy ra thì kiểm soát được và giảm tối đa số ca tử vong.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, vẫn còn địa phương có tâm lý trông chờ vào sự hỗ trợ từ tuyến trên.
Về đánh giá cấp độ dịch, lãnh đạo Bộ Y tế nhấn mạnh.
Trong nghị quyết 128 và quyết định 4800 đã nêu, việc tiến hành đánh giá cấp độ dịch.
Theo quy mô xã hoặc phường để giảm thiểu ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế xã hội.
Do đó các địa phương cần thực hiện theo hướng dẫn.
Về lưu thông, vận chuyển hàng hóa và đi lại của người dân.
Các cấp độ dịch đều được thực hiện nhưng đảm bảo tuân thủ 5K và các biện pháp phòng chống dịch.
Liên quan đến công tác xét nghiệm, lãnh đạo Bộ Y tế đề nghị các địa phương.
Thực hiện theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế tại quyết định 4800.
Trong xét nghiệm lưu ý gộp mẫu, kể cả PCR cũng có thể gộp đến 20 mẫu.
để giảm chi phí xét nghiệm.
Đối với các bệnh viện, người đứng đầu ngành y tế khẳng định.
Chỉ xét nghiệm sàng lọc người có triệu chứng.
Nếu có bảo hiểm y tế thì bảo hiểm y tế thanh toán.
Nếu không tham gia bảo hiểm y tế thì ngân sách nhà nước chi trả.
Không được thu tiền xét nghiệm của người bệnh.
Liên quan đến việc cách ly phong tỏa phòng chống dịch.
Bộ trưởng Bộ Y tế đặc biệt lưu ý, các địa phương cần phong tỏa.
Và cách ly nhỏ nhất có thể, chỉ vài nhà trong một ngõ.
Hay một vùng nhỏ trong một xã phường.
Trong vùng phong tỏa, cách ly nhỏ cần làm xét nghiệm nhiều vòng lặp lại.
Trước quan tâm của không ít địa phương về theo dõi, cách ly người trở về từ vùng dịch.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Y tế nêu rõ.
Người đi về từ vùng dịch đã đủ điều kiện theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nhưng không có nghĩa là thả lòng mà phải dựa vào tổ covid cộng đồng.
Thường xuyên kiểm tra giám sát.
Hiện tại đã có nhiều địa phương thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Ban hành về thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Để tránh xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long yêu cầu.
Các địa phương lập tức liên hệ với Bộ Y tế.
Nếu trong quá trình thực hiện nghị quyết có phát sinh các vấn đề.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Chúng ta đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch tại các địa bàn trọng điểm.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai và một số địa phương khác.
Tuy nhiên sau khi nới lỏng giãn cách.
Lượng người đi lại từ vùng có dịch về các địa phương rất nhiều.
Và đã xuất hiện các ổ dịch mà nguồn lây chủ yếu.
Từ những người trở về từ các vùng dịch.
Mặc dù các địa phương đã triển khai nhiều giải pháp phòng chống dịch.
Nhưng các tỉnh như Phú Thọ, Thanh Hóa, Nam Định.
hay một số địa phương ở khu vực Tây Nam Bộ.
đã ghi nhận nhiều ca bệnh liên quan đến người trở về từ vùng dịch.
Trước tình hình này, Bộ trưởng Bộ Y tế đề nghị các địa phương.
Phải nâng cao hơn mức độ cảnh giác với dịch.
Đồng thời đề nghị các địa phương phải ra soát lại.
Kiểm soát người về từ bốn địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Để phát hiện kịp thời và triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Chúng tôi cũng yêu cầu các địa phương tăng cường giám sát.
và triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Đối với các trường hợp người đi từ vùng dịch về.
Đủ điều kiện theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nhưng không có nghĩa là thả lòng.
Mà phải dựa vào tổ covid cộng đồng.
Thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Bộ trưởng nhấn mạnh.
Theo kết quả đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có văn bản thông báo.
Về kết quả đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Sau khi đối chiếu với nghị quyết 128 của chính phủ.
Và quyết định 128 của Bộ Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Đối với cấp quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Tp hcm có 9 địa phương đạt cấp độ 1.
Là thành phố Thủ Đức, quận 1, 7, 8, 10, Gò Vấp.
Tân Bình, huyện Cần Giờ và Củ Chi.
Hai địa phương đạt cấp 2 là các quận huyện còn lại.
Ngoại trừ quận Bình Tân thuộc cấp độ 3.
Đối với các phường xã thị trấn.
Thành phố 199 đơn vị đạt cấp độ 1.
Đơn vị đạt cấp độ 2 và 17 đơn vị đạt cấp độ 3.
Theo rà soát của Sở Y tế tp hcm.
Đối với tiêu chí đầu tiên về tỷ lệ ca mắc mới.
Trên 100.000 dân một tuần.
Thành phố có số ca mắc mới từ ngày 15 tháng 10 đến ngày 21.
Tuần trước đó, thành phố có 6.815 ca mắc covid mười chín.
Như vậy, trung bình số ca mắc mới trên 100.000 dân.
Trên một tuần trên địa bàn là 73.
Theo tiêu chí này, thành phố đang ở mức độ 3.
Từ 50 đến dưới 100.
Đối với tiêu chí bao phủ vaccine covid mười chín.
Sở Y tế cho biết thành phố đã có 99,03% người trên 18 tuổi.
Được tiêm ít nhất một mũi vaccine covid mười chín, có 91,8.

65 tuổi trở lên được tiêm đủ hai mũi.
Ở tiêu chí đảm bảo năng lực thu dung điều trị.
Tp hcm đã có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị.
Và kế hoạch bảo đảm số giường hồi sức cấp cứu.
Tại cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc tỉnh.
Hệ thống y tế tư nhân, công lập của tp hcm.
Sẵn sàng đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ 4.
Các quận huyện, thành phố Thủ Đức cũng xây dựng kế hoạch.
Thiết lập trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người mắc covid mười chín.
Tại cộng đồng và có kế hoạch cung cấp oxy y tế.
Cho các trạm y tế xã, phường, thị trấn để đáp ứng khi có dịch xảy ra.
Theo nghị quyết 128 quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của chính phủ.
Các địa phương thuộc cấp độ dịch 2 có thể mở lại.
Một số hoạt động theo hướng hạn chế và có điều kiện.
Như các hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời.
Vận tải hành khách công cộng, nhà hàng, quán ăn, chợ truyền thống.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhìn lại quá trình chống dịch của thành phố trong suốt thời gian qua.
Quả thấy sự lãnh đạo của Đảng, nhà nước vô cùng sáng suốt.
Chìa khóa để chống dịch thành công là sự quyết tâm của các sở.
Bộ ban ngành, tuyến đầu chống dịch và một điều không thể thiếu.
Đó là thái độ và ý thức của chính người dân.
Hy vọng trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 lần này.
Cả Việt Nam sẽ cùng nhau chiến thắng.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
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.